Từ ngày 15 tháng 12 tới đây thì tuyến xe buýt nhanh BRT sẽ chính thức đi vào hoạt động tại Hà Nội.
Dự án xe buýt nhanh là một hợp phần nằm trong dự án phát triển giao thông đô thị Hà Nội.
Được Ủy ban Nhân dân thành phố phê duyệt vào năm 2007 và sử dụng vốn vay ODA của Ngân hàng Thế giới.
Dự án được kỳ vọng là bước đột phá của giao thông thủ đô, góp phần hiện đại hóa giao thông đô thị và giảm ùn tắc.
Việc thi công và chuẩn bị đưa vào sử dụng của tuyến xe buýt nhanh đã nhận được rất nhiều ý kiến trái chiều từ người dân và các nhà chuyên môn.
Và trước khi đi phân tích tính hiệu quả cũng như những bất cập của tuyến xe buýt nhanh tại Hà Nội.
Mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu xem BRT là gì và được các thành phố lớn trên thế giới áp dụng như thế nào.
Theo tiêu chuẩn do Viện Chính sách và Phát triển Giao thông, một tuyến đường được coi là BRT tối thiểu phải có được 20 điểm.
Trong tổng số 46 điểm thuộc lĩnh vực xe buýt nhanh cơ bản.
Đó là đường dành riêng tối đa 8 điểm, quy hoạch định hướng theo tuyến xe buýt tối đa 8 điểm, thu phí ngoài xe tối đa 8 điểm.
Ưu tiên tại các giao cắt tối đa 7 điểm, nền ga lên xuống xe tối đa 7 điểm.
Hệ thống BRT hiện nay đã và đang được áp dụng rộng rãi tại các thành phố lớn trên thế giới.
Điển hình là hai thành phố Quảng Châu của Trung Quốc và Chicago của Mỹ.
BRT tại Quảng Châu được đánh giá là hệ thống xe buýt có công suất lớn nhất châu Á, cải thiện đời sống cho 800.000 người một ngày.
Trước khi đưa dự án BRT vào hoạt động vào năm 2004, tình trạng giao thông tại thành phố này rất đông đúc và tắc nghẽn bởi xe buýt, ô tô và các phương tiện xe cộ.
Nó tiện lợi và nhanh hơn trước đây, thời gian chờ đợi giảm đi nhiều.
Thành phố Quảng Châu đã bố trí một số đoạn làm làn đường riêng cho BRT nằm ở giữa đường, tách riêng khỏi luồng giao thông khác.
Điểm đỗ đều có cầu thang bộ qua đường, bảo đảm an toàn cho hành khách và kết nối với ga tàu điện ngầm.
Và các loại hình giao thông công cộng khác.
Mỗi điểm đỗ gồm cửa vào bến có lắp thiết bị soát vé tương tự ở các bến tàu điện ngầm.
Tại mỗi điểm đỗ đều có thiết kế cửa trượt tự động, bố trí nhân viên hỗ trợ, giúp hành khách, đặc biệt là người khuyết tật lên xuống xe an toàn.
Bên cạnh các nhà chờ BRT còn có những điểm cho thuê xe đạp.
Trong khi đó tại Chicago, Mỹ, một thành phố đẳng cấp thế giới, hệ thống BRT cũng được triển khai một cách khá hiệu quả.
Trên khắp thế giới, bạn có thể thấy hệ thống xe buýt nhanh BRT là một công nghệ mới, nhanh chóng, chất lượng cao và chi phí thì thấp.
Một hệ thống đường sắt chất lượng cao trên các con phố.
Hệ thống BRT trên đại lộ Ashland thuộc bang Chicago sẽ cung cấp những cải tiến to lớn cho việc đi lại tại đây.
Ashland là tuyến đường xe buýt bận rộn nhất tại Chicago với 10 triệu lượt đi vào năm 2012 và hơn 30.000 người vào mỗi ngày thường trong tuần.
Có thể thấy, hệ thống BRT đã mang đến sự phát triển kinh tế đáng kinh ngạc cho thành phố Ashland của bang Chicago, nước Mỹ.